Song đến nay, hầu hết các làng nghề vẫn chưa có hệ thống xử lý chất thải phù hợp.
Mặc dù chưa có kết quả điều tra hay khẳng định nào về sức khỏe cũng như nguồn gốc bệnh tật của người dân.
Hay cụ thể hơn là trẻ em sống xung quanh các khu vực làng nghề ô nhiễm này.
Tuy nhiên, chắc chắn rằng sống trong một môi trường như thế này.
Về lâu dài sẽ có những tác động tiêu cực đến sức khỏe và sự phát triển của trẻ.
Những cột khói đen xì xả ra liên tục.
Những dòng nước đủ các màu đổ thẳng ra sông, hồ.
Những bãi rác thải tập kết ở khắp mọi nơi với đủ các loại phế liệu lẫn vào nhau.
Mặc cho có cả những biển cấm đổ rác.
Trẻ em thì vẫn hồn nhiên vui chơi ngay tại những bãi rác như thế này.
Mức độ ô nhiễm tại các làng nghề đang ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Làng nghề ép gỗ Hữu Bằng.
Mỗi ngày đều thải ra những cột khói đen xì như thế này.
Vì là làng nghề.

Nên phải dùng lò đốt. Chính vì thế, hàng chục ống khói thi nhau thải ra cả đêm lẫn ngày.
Nguyên nhân ốm đau bệnh tật của người trong làng Phùng Xá cũng được cho là do khói bụi từ làng nghề ép gỗ bên cạnh mà ra.
nguyên nhân ốm đau bệnh tật của người trong làng phùng xá cũng được cho là do khói bụi từ làng phùng xá cũng được cho là do khói bụi từ làng

Các khu vực này bị mắc các bệnh về đường hô hấp khá nhiều. Nguyên nhân được cho là xuất phát từ việc ô nhiễm bầu không khí.
Không những vậy, việc sinh hoạt hàng ngày của các em cũng bị ảnh hưởng.
nguyên nhân ốm đau bệnh tật của người trong làng phùng xá cũng được cho là do khói bụi từ làng phùng xá cũng được cho là do khói bụi từ làng phùng xá

Mà hầu hết làng nghề hiện nay không hề có hệ thống xử lý nước thải, hệ thống xử lý chất thải nguy hại. Tại nhiều làng nghề, có thể thấy các nguồn nước xung quanh khu vực đều bị ô nhiễm nặng. Nhìn về mặt cảm quan ấy, thì chúng ta đã thấy như thế, nó là một cái nhãn tiền và chắc chắn về lâu về dài nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe người dân và đặc biệt là trẻ em đang sống trong một cái môi trường mà không được trong sạch, ví dụ như là những cái khói bụi như vậy, và người già thì những cái bệnh mãn tính.